Kết quả đo nồng độ cồn, hai người điều khiển phương tiện không có nồng độ cồn trong hơi thở.
Trạm cảnh sát đường thủy đã bố trí lực lượng tiến hành công tác bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông.
Được biết, tàu Hàng Châu nhận khách đoàn và khách lẻ theo tuyến đã đăng ký Phnom Penh đi Châu Đốc.
Đội tàu gồm 7 chiếc, trung bình mỗi ngày có 2 lượt đi và về, giá vé 1 triệu đồng một lượt.
Hãng chỉ vận chuyển, không đảm nhận dẫn tour đến các điểm tham quan.
Theo ông Bùi Thái Hoàng, Bí thư Đảng ủy xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tàu Hàng Châu chở du khách từ Campuchia về Việt Nam.
Sau quá trình xác minh, cơ quan chức năng nhận định lỗi do người điều khiển tàu du lịch không giảm tốc độ.
Không giữ khoảng cách an toàn khi đến khu vực bến thủy nội địa, dẫn đến va chạm với phải chở khách, khiến ba người bị thương.
Cụ thể, ngày 20 tháng 4, ông Bùi Thái Hoàng, Bí thư Đảng ủy xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, An Giang cho biết.
Sau vụ va chạm giữa tàu du lịch và phà chở khách, địa phương đã đề nghị cơ quan chức năng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo ông Nguyễn Hoàng Hộ, chủ tàu du lịch Hàng Châu cho biết, phương tiện bị tông khi cố vượt phà tại đoạn sông có nhiều xà lan chở cát che khuất tầm nhìn.
Trước khi tàu va chạm, đoạn sông bị nhiều xà lan chở cát che khuất tầm nhìn.
Lúc nhìn thấy phà ngang sông, tài công ước tính có thể vượt qua, thế nhưng đến gần thì không thể tránh.
Đến nay, chủ tàu Hàng Châu nói và cho biết đã và đang cùng tài công của hãng phối hợp cơ quan điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Qua chia sẻ của ông Nguyễn Hoàng Hộ, được biết mùa này nước chưa chảy xiết, cầm lái không khó.
Nếu cả hai tài công thận trọng hơn, có lẽ va chạm đã không xảy ra.
Sau tai nạn, ông đã nhắc nhở toàn bộ tài công khi lưu thông qua những điểm giao cắt với phà ngang sông phải đặc biệt lưu ý, không được chủ quan.
Bà Hoàng Thị Minh Đăng, điều hành tour tuyến của hãng tàu du lịch Hàng Châu.
Tourist Express Board cho biết, sau tai nạn, hướng dẫn viên và hai du khách bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Những người còn lại được tàu tiếp ứng đưa về Châu Đốc như kế hoạch.
Hãng tàu phụ trách đưa khách theo tuyến đã đăng ký, công ty lữ hành đưa đoàn khách tham quan ở Châu Đốc.
Hãng tàu cam kết thanh toán toàn bộ chi phí chữa trị cho người bị thương, đồng thời cắt cử những người chăm sóc người gặp nạn.
Theo bà Trâm, tài công lái tàu Hàng Châu Tourist Express Boat hôm qua có đầy đủ bằng cấp và chứng chỉ, kinh nghiệm lái tàu hơn 10 năm.
Trong khi đó, ông Đặng Văn Quang, chủ phà ngang sông cho biết, phà hoạt động đúng quy định, có đầy đủ giấy phép, biển báo, bến bãi quy định.
Do công an đang điều tra vụ việc, thế nên ông không thể đưa ra quan điểm lỗi thuộc bên nào.
Theo Sở Giao thông Vận tải An Giang, hiện chưa có quy định bắt buộc phương tiện đường thủy phải gắn thiết bị giám sát hành trình để ghi nhận tốc độ.
Tùy thiết kế mỗi phương tiện sẽ quy định tốc độ lưu thông.
Riêng các khu vực có điểm giao cắt với đò, phà ngang sông sẽ có biển cảnh báo.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 4, tài công Phan Thành Được, 42 tuổi, đã lái tàu Hàng Châu Tourist Express Boat.
Chở 42 hành khách từ Phnom Penh, Campuchia tới Châu Đốc, An Giang.
Theo hành trình dự kiến, tàu khởi hành lúc 13 giờ, đến Châu Đốc lúc 18 giờ.
Đoàn sẽ nghỉ ngơi một đêm ở Châu Đốc, hôm sau tham quan An Giang.
Đến ngày 21 tháng 4 sẽ lên thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khi đến xã Vĩnh Sương, cách biên giới 1 km, tàu va chạm với phải chở khách chạy ngang qua.
Cú tông mạnh khiến mũi phà đâm vào mạn tàu.
Nam hướng dẫn viên 36 tuổi, quê thị xã Tân Châu, bị các mảnh sắt cắt lìa cánh tay phải, gãy hai chân.
Hai du khách người Đức và Pháp 57 tuổi và 67 tuổi bị chấn thương ở chân.
Sau vụ tai nạn, ông Lê Trung Hiếu, giám đốc Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư An Giang.
Đã thăm hỏi động viên những khách du lịch quốc tế đi trên tàu Hàng Châu Tourist Express vừa xảy ra tai nạn trên sông Tiền, thị xã Tân Châu.
Theo đó, ông Lê Trung Hiếu đã ân cần thăm hỏi những khách du lịch quốc tế vừa nhập cảnh vào Việt Nam.
Đã xảy ra tai nạn giao thông đường thủy, làm nhiều người bị thương và thiệt hại về tài sản.
Đồng thời, gửi lời thăm hỏi đến hướng dẫn viên và các hành khách bị thương đã chuyển lên tuyến trên tiếp tục điều trị.
Đối với các hành khách bị thương và còn lại đang được công ty cổ phần du lịch thương mại Hàng Châu quan tâm chăm sóc.
Về tình hình sức khỏe của ba nạn nhân trong vụ tai nạn.
Nam hướng dẫn viên tàu Hàng Châu Tourist Express Boat đang được bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy phẫu thuật.
Trong khi cánh tay bị đứt lìa do tổn thương nặng không thể nối.
Tình trạng nạn nhân khá nặng, bị chấn thương ổ bụng, hai chân.
Trong khi đó, hai du khách quốc tịch Đức và Pháp bị đứt mô mềm ở chân.
Gãy chân hiện đã được phẫu thuật và đang điều trị ở khoa tại bệnh viện FV tp hcm.
Trong một diễn biến liên quan, ông Nguyễn Khánh Hiệp, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch An Giang cho biết.
Đầu tuần sau sẽ chỉ đạo phòng quản lý du lịch phối hợp với các địa phương, doanh nghiệp du lịch.
Lữ hành xây dựng phương án đảm bảo an toàn du lịch, không chỉ tàu mà tất cả các phương tiện khác.
Theo Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch An Giang, lần này phải rút kinh nghiệm sâu sắc.
Phải tính toán gấp, lên kế hoạch ngay nhằm đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong đó, riêng hãng tàu Hàng Châu Sở sẽ kiểm tra hoạt động, có hướng xử lý nếu sai phạm.
Trước đó, tại tỉnh Quảng Ngãi cũng đã xảy ra một vụ va chạm giữa tàu cá của ngư dân và tàu vận tải.
Theo ghi nhận, ngày 10 tháng 4, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận và thực hiện quy trình xử lý vụ việc va chạm giữa tàu vận tải với tàu cá.
QG 96669 ts khi đang hoạt động trên biển.
Theo trình bày của ngư dân đi trên tàu bị nạn, tàu cá QG 96669 TS do ông Dương Văn Tài.
Tuổi, trú ở thôn Tây An Hải, huyện Lý Sơn làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Khoảng 1 giờ ngày 9 tháng 4, tàu cá QN 96569 TS cùng 8 ngư dân đang hoạt động.
Tại khu vực biển cách cảng Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khoảng 155 hải lý về hướng đông.
thì xảy ra vai trạm với một tàu vận tải chưa rõ số hiệu.
Quốc tịch đang vận chuyển hàng container theo hướng Bắc Nam.
Vụ va chạm không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, tàu cá QN 96669 TS đã bị gãy phần mũi, mạn trái và nóc cabin bị bể.
Tàu có nguy cơ bị chìm.
Các ngư dân phải vứt bỏ các vật dụng, phương tiện sản xuất trên tàu để cứu người, cứu tàu.
Ngày 10 tháng 4, tàu cá QN 96669 TS đã về đến cảng Sa Kỳ để khắc phục hậu quả.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi tiến hành kiểm tra, đánh giá thiệt hại.
Đồng thời thông báo cho các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển tuần tra.
Kiểm soát phát hiện tàu vận tải liên quan đến vụ tông va để điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân.
Tàu cá QG 96669 TS có công suất là 700 mã lực, dài 17,5 mét.
Ngày 7 tháng 4, tàu xuất bến tại trạm kiểm soát biên phòng An Hải.
Thuộc đồn biên phòng Lý Sơn đi hành nghề câu trên vùng biển Trường Sa.